Ngược dòng thời gian, tháng 7 năm 1928, Nguyễn Ái Quốc từ châu Âu về Thái Lan hoạt động.
Người chọn Udon Thani, vùng có đông Việt kiều sinh sống để hoạt động.
Thời gian ở đây với cái tên là Thầu Chín, bác sống và sinh hoạt như mọi người.
Cùng đào giếng, làm vườn, tác phong giản dị trong cuộc sống của người.
Đã cổ vũ tinh thần yêu nước trong kiều bào và gây dựng tình cảm thân thiết.
Của nhân dân Thái Lan đối với Bác và cách mạng Việt Nam.
Với tình cảm sâu sắc đó, vào năm 2002, sau khi trưng cầu ý dân.
Chính quyền tỉnh Udon Thani và Hội Việt Kiều tại tỉnh Udon Thani đã thống nhất ý tưởng xây dựng.
Nơi đây thành trung tâm giáo dục, nghiên cứu, học tập và du lịch.
Mang tính lịch sử về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau của nhân dân hai nước.
Và góp phần vun đắp mối quan hệ hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Nam, Thái Lan.
Đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng và.
Cường hiểu biết và quan hệ hữu nghị giữa nhân dân hai nước Thái Lan và Việt Nam, hơn 10 năm trước, chính quyền Thái Lan đã quyết định xây dựng khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên rộng gần 10.000 m2 tại bảng Nỏng Ôn, thị xã Mương, tỉnh Udon.
Thani, vùng Đông Bắc Thái Lan. Đây cũng chính là nơi Bác Hồ dừng chân chọn làm nơi ở và hoạt động cách mạng trong những năm 1928, 1929 khi người từ châu Âu về Thái Lan. Không chỉ là một điểm du lịch nổi tiếng ở địa phương.
Khu di tích còn là niềm tự hào của bà con kiều bào khi họ hết sức nâng niu.
Và trân trọng từng ký ức, kỷ vật và hình ảnh về người.
Bác Hồ, tên Bác đã in sâu trong lòng mọi người.
Thì chúng tôi cũng là con cháu của người Việt Nam.
Cho nên làm việc chỗ này với tinh thần say sưa.
Không những tôi làm việc.
Tất cả anh em trong ban quản lý nói riêng và nói chung.
Toàn thể kiều bào khắp nơi, khắp tỉnh Udon và khắp nước Thái.
Mọi người đều có công có sức đóng góp trong cái khu di tích này.
Càng ngày càng thêm nghĩa là đẹp đẽ, khang trang.
Được chia làm hai phần, bao gồm trại cưa và khu đa năng.
Là nơi trưng bày và giới thiệu về quá trình hoạt động cách mạng.
Và những dấu ấn của người tại Thái Lan.
Những năm qua, khu di tích.
Đã trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng.
Thu hút nhiều du khách nhất tỉnh Udon Thani.
Khi mỗi năm đón khoảng từ 22 đến 24 nghìn lượt du khách.
Góp phần đưa tỉnh này trở thành thủ phủ của vùng Đông Bắc Thái Lan.
Về kinh tế, văn hóa và du lịch.
Chúng tôi đã từng đến Việt Nam rất nhiều lần trước đây.
Để nghiên cứu, tìm hiểu về lịch sử của các bạn.
Đặc biệt là những thông tin về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có thể nói, Bác Hồ là một lãnh tụ vĩ đại.
Không chỉ của người Việt Nam.
Mà còn của cả thế giới.
Vì vậy, khi biết tại Thái Lan có nhà của Bác Hồ.
Chúng tôi đã rất vui và xúc động khi được tới đây tham quan.
Và tìm hiểu kỹ hơn về người.
Ngoài ý nghĩa văn hóa và lịch sử.
Khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Udon Thani.
Còn là biểu tượng sinh động của tình hữu nghị.
Giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Thái Lan.
Đây cũng là một địa chỉ để cho nhiều thế hệ người Việt Nam.
cũng như người dân Thái Lan đến tưởng nhớ.
Và tìm hiểu về thân thế.
Sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phục vụ cho các hoạt động chung của cộng đồng.
Góp phần gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Việt Nam tại Thái Lan.